Tại Hà Nội, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức tọa đàm.
Quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam trong Biển Đông theo luật pháp quốc tế.
Tọa đàm tập trung phân tích, trao đổi làm rõ các chứng cứ.
Chứng minh quyền và lợi ích của Việt Nam trong Biển Đông.
Tại cuộc tọa đàm, các diễn giả đã làm rõ nội dung cơ bản của Công ước Liên Hợp Quốc.
Về luật biển năm 1982, khẳng định Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử.
Về chủ quyền đối với hai quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa, dẫn chứng ra các tuyên bố của chính phủ Việt Nam.
Về xác định đường cơ sở tính chiều rộng lãnh thổ trên biển của Việt Nam.
Đồng thời, các diễn giả, đại biểu cũng khái quát những bài học kinh nghiệm.
Trong gìn giữ bảo vệ chủ quyền biển đảo trong thời gian qua.
Các giải pháp nhằm thúc đẩy việc thực hiện Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Từ đó phát huy trách nhiệm, nghĩa vụ của mỗi công dân trong việc phát triển bền vững kinh tế biển.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc trên cơ sở luật pháp quốc tế.